Thưa quý vị và các bạn, chỉ chưa đầy 48 giờ qua triển khai công tác rà soát, sàng lọc, nắm bắt địa bàn.
Các trinh sát của công an thị trấn Nông Trường Việt Trung, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
đã bắt giữ đối tượng đập phá gần 20 tấm bia mộ ở nghĩa địa Nam Dinh.
Tiểu khu Quyết Tiến, thị trấn Nông trường Việt Trung, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Trước đó vào ngày 30 tháng 6, Công an thị trấn Nông trường Việt Trung nhận được đơn trình báo.
Về việc một số tấm bia mộ ở nghĩa địa Nam Dinh bị kẻ xấu đập nát, gây ảnh hưởng đến vấn đề tâm linh của người dân.
Triển khai công tác rà soát đối tượng trên địa bàn, các trinh sát phát hiện đối tượng Nguyễn Trùng Dương.
Sinh năm 1999, ở thôn Thuận Phước, xã Thuận Đức, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Có nhiều dấu hiệu khả nghi liên quan đến sự việc.
Qua triển khai công tác, đối tượng Dương đã khai nhận là người đã đập nát các bia mộ để lấy những đoạn phi sắt sáu.
Dài khoảng 40 cm ở các tấm bia rồi bán cho các đại lý thu mua phế liệu để có tiền chơi game.
Hiện vụ việc đang được công an thị trấn Nông trường Việt Trung xử lý nhằm răn đe cảnh cáo các đối tượng.
Để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.